Nổ mìn, phá đá để xây dựng thủy điện sông Liên 1 ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thế nhưng các đơn vị thi công xây dựng ở đây lại không bảo đảm các biện pháp kỹ thuật an toàn.
Khiến cho nhà cửa chung quanh khu vực này bị hư hỏng, đe dọa đến sự an toàn của người dân.
Mặc dù người dân đã nhiều lần kiến nghị yêu cầu kiểm tra xử lý.
Thế nhưng cho đến nay, chính quyền địa phương và đơn vị thi công vẫn chưa giải quyết.
Từ nhiều tháng qua, hàng trăm hộ dân gần khu vực thi công dự án thủy điện Sông Liên 1.
Xã Ba Động và xã Ba Thành luôn sống trong bất an, lo lắng.
Trong quá trình thi công thủy điện, các đơn vị đã nổ mìn phá đá, gây chấn động mạnh, làm nứt nhà.
Nguy cơ đổ sập các công trình, nhà cửa, ảnh hưởng tính mạng người dân.
Khi đấy mình là bọn em phải dò xa hết, không được ở chỗ nhà đây.
Mà bọn em ở xa cách đây phải là mười mấy, 20 mét thì nói chung là nhà em nó rêm hết.
Có một bữa em ở nhà thì em thấy em ở trong nhà tắm là nó rêm rêm không mình quẳng luôn á.
Dự án thủy điện Sông Liên 1.
Xây dựng tại hai xã Ba Động và Ba Thành, huyện Ba Tơ với diện tích khoảng 123 hectare.
Tổng nguồn vốn đầu tư hơn 400 tỷ đồng.
Công trình thi công trong thời gian 10 tháng, trong đó nhiều thời điểm phá đá, nổ mìn.
Để kịp cái tiến độ thì trước mùa mưa thì đề nghị công ty cũng có là những cái nào mà dân có ý kiến kiến nghị.
Đúng với thực tế thì nên công ty cũng coi như là hỗ trợ khắc phục cho người dân trong cái tình trạng mà nổ mìn.
Muốn là mời một cái đơn vị đo chấn động.
Đo về rung chấn thì để lên trong quá trình nuôi mìn tiếp theo.
Thì cái đơn vị đo rung chấn nó sẽ ốp vào trong những cái nhà của các nhà phản ánh là gồm 3 điểm.
Tức là nhà của anh Thanh, nhà của anh Đạo Diễn, Đạo Diễn là gần nhau đi.
Thì đo mức độ rung chấn thì được cho phép hay không?
Mà nếu mình rộng là cho phép thì chúng tôi tiếp tục cho mình và khắc phục những cái hư hại của nhà dân.
Còn nếu có việc rung chấn này họ nói là không thực hiện được thì công ty chúng tôi sẽ tìm biện pháp khác.
Nguyện vọng của các hộ dân là các cấp chính quyền cùng chủ đầu tư và đơn vị thi công.
Cần xác định nguyên nhân và có hình thức hỗ trợ đền bù thiệt hại để người dân ổn định cuộc sống.
Đồng thời các ngành chức năng cần kiểm tra và có biện pháp phá an toàn khi thi công các dự án.